Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Huỳnh Văn Cường sinh năm 1995, trú tại huyện A Lưới về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào ngày mười tháng 8, ô tô tải do Huỳnh Văn Cường điều khiển khi đi đường đèo giống xuống dốc qua khúc cua đã không làm chủ được tốc độ.
Cho nên đã va chạm với hai xe máy, đâm vào ta luy âm phía bên trái và bị lật xe.
Vụ tai nạn đã khiến cho 4 người tử vong và 2 người khác bị thương nặng. Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở đối với Võ Thanh Thời, 33 tuổi, trú tại thôn Phước Bình, xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Thời gian qua, Võ Thanh Thời thường xuyên sử dụng
Facebook đăng tải chia sẻ nhiều bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc chống phá Đảng, Nhà nước, xúc phạm uy tín danh dự của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục điều tra làm rõ và mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều nay, Ban tuyên giáo tỉnh ủy Điện Biên tổ chức họp báo về tiến độ điều tra làm rõ 5 vụ án vụ việc trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Nội dung được dư luận quan tâm là việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Tuấn Anh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất quy định tại khoản 3 điều 230 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào hồi 9 giờ sáng cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bắt tạm giam, khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Tuấn Anh.
Tại Ủy ban Nhân dân thành phố Điện Biên Phủ và nhà riêng tại tổ dân phố 10 phường Mường Thanh.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên, trong quá trình được giao nhiệm vụ chỉ đạo công tác giải phóng mặt bằng và phê duyệt phương án bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án đầu tư xây dựng nâng cấp cảng hàng không Điện Biên.
Nguyễn Tuấn Anh đã chỉ đạo việc lập, ký phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ đợt 31 và đợt 66 với diện tích đất bị thu hồi của Công ty Cổ phần Chế biến Nông sản Điện Biên.
Vi phạm các quy định của pháp luật về đất đai, gây thiệt hại hơn 13 tỷ đồng của nhà nước.
Ông Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1977, được bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Chủ tịch UBND thành phố Điện Biên Phủ từ tháng 10 năm 2018. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Lợi dụng danh nghĩa của doanh nghiệp được cấp phép khai thác quản lý khu vực chợ mía xã Tân Mỹ, thành phố Bắc Giang.
Một nhóm đối tượng đã có hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng hình thức là bảo kê.
Ép các tiểu thương và lái xe ô tô vận chuyển hàng hóa tại khu vực chợ phải nộp tiền mới được giao dịch hàng hóa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ Nguyễn Quốc Khánh, Trần Quốc Hưng, Đào Văn Tùng, Trịnh Quốc Trung cùng chú tại tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Văn Nhận, trú tại thành phố Bắc Giang, hiện nay đã bỏ trốn, đang bị truy nã.
Đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ thêm đối tượng Lê Hữu Cường và Đào Tùng Long cùng chú tại thành phố Bắc Giang về tội cưỡng đoạt tài sản.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là ép các chủ xe chở hàng ra vào chợ mía phải nộp tiền cao hơn quy định, thành lập các đội bốc xếp hàng hóa, tự đề ra mức phí cao hơn, nếu ai không chấp hành sẽ bị đe dọa, không cho bốc hàng hóa ra vào chợ.
Với các thủ đoạn nói trên, cho đến nay ổ nhóm này đã chiếm đoạt của tiểu thương và chủ xe hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa tiếp nhận đối tượng Đỗ Tấn Lộc sinh năm 1990, thường trú tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, do cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 7, thành phố Hồ Chí Minh bàn giao và đang củng cố hồ sơ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9, Lộc lái xe ô tô chở một thi thể.